cảm ơn các bạn đã theo dõi
Công tác tuần tra trên địa bàn, công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp phát hiện hai thanh niên đi trên xe mô tô.
Không gắn biển số nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra, nhưng cả hai không chấp hành mà bỏ chạy. Gặp chốt chặn, hai đối tượng vẫn cố tình đâm vào xe đặc chủng của lực lượng cảnh sát giao thông, sau đó bỏ chạy đến ấp Tân Long, xã Hòa Thành thì đâm thẳng vào xe của lực lượng làm nhiệm vụ, làm hai đồng chí công an viên bị thương. Tại đây, tổ công tác đã kịp thời bắt giữ hai đối tượng là Đặng Văn Thành và Lê Thành Quang. Cả hai khai đang trên đường tìm tài sản để thực hiện hành vi trộm cắp thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Công an tỉnh Sơn La vừa bắt giữ đối tượng Lường Văn Quý, sinh năm 1989, trú tại bản Bó Sập, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Vật chứng thu giữ gồm hai khẩu súng xăm lách đã cưa nòng, một khẩu súng ngắn, 19 viên đạn các loại, 39 hạt nổ, một gói thuốc nổ cùng một số vật chứng liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do đối tượng Lỉ A Nhằn, 46 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai cầm đầu.
Ngày 10 tháng 12, lực lượng chức năng bắt quả tang Sẩm A Hùng khi đối tượng đang trên đường đi giao các tài liệu liên quan đến việc đánh bạc cho đối tượng Lỉ A Nhằn.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Nhàn, thu giữ 20 triệu đồng, một máy tính xách tay, hai điện thoại di động và nhiều tài liệu khác liên quan đến việc đánh bạc.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định trong hai trận bóng đá giữa Croatia Brazil và Argentina Hà Lan, tổng số tiền tham gia đánh bạc của các đối tượng là gần 100 triệu đồng.
Tám đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Rồng Chùa, huyện Trần Đề vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Trần Đề bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, 9 xe mô tô, số tiền gần 9 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kim Liên, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 7, phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Thị Thúy Diễm, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ. Và đối tượng Nguyễn Văn Kim, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.